Vào chiều ngày hôm nay, phiên tòa phúc thẩm vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Tiếp tục với phần trình bày nội dung kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Thanh Long một lần nữa khai đã nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ.
Số tiền này ông đã nộp khắc phục toàn bộ, được cấp sơ thẩm ghi nhận.
Và tuyên mức án 18 năm tù về tội danh nhận hối lộ.
Theo bị cáo Long, trước phiên phúc thẩm diễn ra, ông cùng với gia đình nộp thêm 1 tỷ đồng.
Còn bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương trình bày.
Đã nộp 27 tỷ đồng khắc phục hết hậu quả của vụ án.
Phiên phúc thẩm hôm nay còn ghi nhận một số bị cáo khác cũng nộp thêm tiền.
Để khắc phục hậu quả vụ án, trong đó bị cáo Nguyễn Nam Liên.
Cựu Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế, tự nguyện nộp 500 triệu đồng.
Bị cáo Liên cùng nhóm bị cáo cung cấp nhiều tình tiết mới như nhân thân tốt.
Gia đình có công với cách mạng.
Để phục vụ yêu cầu.
Điều tra vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục tìm kiếm người bị hại.
Còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu liên quan đến vụ án xảy ra.
Tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các tổ chức có liên quan giai đoạn 2.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2018 đến năm 2019.
Các đối tượng có liên quan tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần tập đoàn Đầu tư An Đông, Công ty cổ phần Đầu tư Quang Thuận.
Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại Tp Hcm, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sunny World.
Và các tổ chức khác đã có hành vi gian dối, làm trái quy định của pháp luật.
Tạo lập 25 gói trái phiếu với tổng giá trị 30.081 tỷ đồng.
Để bán cho người mua, các trái chủ, huy động tiền và chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu do 4 công ty phát hành nêu trên.
Tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án.
Và đã ủy thác cho phòng cảnh sát kinh tế công an các tỉnh thành phố.
Tiếp nhận thông tin, lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết.
Tuy nhiên, còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, bảo đảm quyền lợi của người bị hại.
Theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị.
Người bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 gói trái phiếu trên.
Khẩn trương đến phòng cảnh sát kinh tế công an các tỉnh thành phố.
Nơi người bị hại cư trú hoặc nơi phát sinh hợp đồng mua bán trái phiếu.
Phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu, hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu.
Hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành.
Để được xem xét giải quyết, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu.
Trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Không có căn cứ để xem xét, giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Danh Dương, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 14 tháng 5, tại một nhà trọ ở phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an bắt quả tang 6 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó tại phòng trọ do Danh Dương thuê, công an đã thu giữ tang vật gồm một bịch ni lông.
Và một đoạn ống nhựa bên trong có chứa ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra tại một phòng trọ khác có 4 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng, 6 viên đạn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với 5 cầu thủ.
Của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh gồm Đinh Thanh Trung, Dương Quang Tuấn, Nguyễn Trung Học.
Nguyễn Ngọc Thắng và Nguyễn Văn Trường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan điều tra.
Sáng ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh tiến hành kiểm tra phòng khách sạn Bình Minh.
Ở phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh đã phát hiện 5 cầu thủ cùng 5 cô gái.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, công an thu giữ các chất ma túy gồm MDMA, ketamin.
Tại cơ quan điều tra, năm cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy.
Và chuẩn bị các dụng cụ đồ vật để sử dụng ma túy.
Trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận ra quyết định tạm giữ.
Đó là Mai Nhật Long sinh năm 1992, trú tại xã Thành Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Trước đó, lực lượng công an nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng trộm cắp chiếc xe máy.
Qua xác minh, lực lượng công an phát hiện Mai Nhật Long là đối tượng nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, Mai Nhật Long đã có thái độ chống đối.
Và đánh cảnh sát khu vực vào vùng mặt, buộc lực lượng công an phải khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Long đã thừa nhận về hành vi trộm cắp xe máy và chống người thi hành công vụ của mình.
Được biết, Long đã từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ 4 đối tượng có hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ 4 khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Trước đó ngày 11 tháng 5, qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của Ngô Thị Tươi và Lại Văn Tiến.
Ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột thì phát hiện hai đối tượng này đang tàng trữ hai khẩu súng kiểu dạng súng rulo cùng 3 viên đạn.
Đấu tranh nhanh, Tiến khai nhận một khẩu súng Tiến liên hệ mua của Nguyễn Tấn Toàn ở tỉnh Gia Lai với giá 5 triệu đồng.
Khẩu còn lại Tiến nhờ Nguyễn Đình Tấn Phát đặt mua qua mạng với giá 900.000 đồng.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triệu tập Phát lên cơ quan làm việc, đồng thời cử một tổ công tác đến tỉnh Gia Lai bắt khám xét khẩn cấp nhà ở của Toàn.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ của Toàn một khẩu súng dài, một khẩu súng ngắn, 7 viên đạn cùng nhiều máy móc phương tiện dùng để chế tạo súng.
Bước đầu Toàn khai nhận đã mua các phương tiện máy móc trên về để chế tạo súng bán kiếm lời.
Tháng 2 năm 2024, sau khi Tiến liên hệ đặt mua súng thì Toàn đã lên mạng xã hội Facebook tìm mua một khẩu súng bằng kim loại dạng súng rulo có ổ đạn dạng xoay với giá 900.000 đồng. Rồi còn khẩu súng này. Với số tiền bao nhiêu? Rồi trong ổ không có đạn nhá. Đây.
Sau đó Toàn mang về nhà độ chế thay đổi kích thước ổ xoay tiếp đạn vừa với viên đạn cao su rồi bán cho Tiến với giá 5 triệu đồng.
Tôi có đam mê với súng nên là tôi mới lên mạng tìm hiểu và đặt mua máy mài, máy khoan.
Các công cụ để về chế tạo súng và đặt mua, sau đó lên mạng đặt mua khẩu súng bắn đạn nhựa về để mà tôi chế tạo thành bắn đạn cao su để mà bán kiếm lời.
Một khẩu bắn đạn nhựa em mua với giá 900.000 và khi mà em về em độ chế thì em bán nó với giá là 5 triệu đồng.
Bản thân em cũng thích chế tạo súng là em mới phát có đặt một khẩu súng nhựa bản năng nhựa trên mạng về để gửi cho súng cho anh Toàn độ chế.
Sau đó gửi lên lại để nhìn vào đó là bắt chước làm theo để chế tạo một khẩu súng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã gửi giám định 4 khẩu súng trên để có cơ sở xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân tuyệt đối không chế tạo, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mọi hành vi vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã tạm giữ nghi phạm vận chuyển hơn 380 kg pháo sau 4 ngày lẩn trốn.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 5 tại quốc lộ 13 đoạn thuộc phường Thành Tâm, thị xã Chơn Thành, khi bị tổ công tác dừng xe để kiểm tra thì lái xe đã bỏ chạy thoát thân.
Tiến hành kiểm tra khám xét chiếc xe, tổ công tác phát hiện thu giữ 220 bệ pháo nghi là pháo nổ và pháo hoa, tổng trọng lượng hơn 389 kg.
Sau khi lập hồ sơ vụ việc và tiến hành truy xét cho đến ngày 10 tháng 5, lái xe Cao Trí Dũng chú tỉnh Bình Dương đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội do mình thực hiện.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và thu giữ lô hàng hóa gồm các loại máy pot và tinh dầu dùng cho thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Lạng Sơn kiểm tra hành chính nhà ở của Mã Quang Tú sinh năm 1992.
Trú tại phường Tam Thanh có 22 máy pot và 76 lọ tinh dầu các loại dùng cho thuốc lá điện tử.
Thời điểm kiểm tra, chủ của lô hàng đã không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Tú cho biết số thuốc lá điện tử này được đặt mua trên Facebook của những hội nhóm chuyên bán thuốc lá điện tử để mang về bán lại kiếm lời.
Thuốc lá điện tử đã được chứng minh là gây ra tác hại khôn lường tới sức khỏe.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã.
Có công điện gửi các ban ngành và yêu cầu tăng cường tuyên truyền thông tin về tác hại của thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Đồng thời kiểm soát chặt việc vận chuyển buôn bán thuốc lá điện tử.
Tuy nhiên trong những ngày này thì Tuy nhiên trong một thời gian dài vừa qua thì những mặt hàng này vẫn còn được tồn tại tuồn vào thị trường.
Tại Sơn La, công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La cũng vừa phát hiện một cơ sở kinh doanh thiết bị.
Linh kiện thuốc lá điện tử với gần 200 sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng hóa trên đã được phát hiện tại.
Cơ sở có tên Game Vip, địa chỉ tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La do Lê Minh Hải làm chủ.
Quá trình kiểm tra tại cơ sở kinh doanh này đã phát hiện gần 200 sản phẩm là thiết bị.
Phụ kiện và tinh dầu thuốc lá điện tử gồm 25 bộ phận thân máy thuốc lá điện tử.
Chín lọ tinh dầu thuốc lá điện tử, 120 bộ phụ kiện đầu thuốc lá điện tử.
Có tổng trị giá khoảng trên 27 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Đồng Xuân Công.
Trú tại thôn Chuẩn Thừng, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp, quý hiếm.
Trước đó, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện Đồng Xuân Công có hành vi nuôi nhốt trái phép.
Cá thể hổ, mỗi cá thể hổ nặng khoảng 70 kg, tình trạng sức khỏe bình thường.
Được nuôi nhốt trong cùng một lồng ghép.
Bước đầu Công khai nhận đã mua hai cá thể hổ trên qua mạng xã hội.
Theo kết luận giám định của Viện Sinh thái và Tài nguyên sinh vật.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Hai cá thể có tên khoa học Panthera tigris nằm trong danh mục loài nguy cấp.
Quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Hiện hai cá thể hổ đã được bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã.
Thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội nuôi dưỡng.